Sẽ áp dụng cách ly với toàn bộ hành khách đến từ hai thành phố được coi là vùng dịch của Hàn Quốc khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Đây là nội dung chính tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra vào sáng nay ngày 24 tháng 2.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo, chủ trì cuộc họp.
Theo báo cáo từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hiện số người Việt Nam sinh sống tại hai thành phố Daegu và khu Bắc Gyeongsang được coi là vùng dịch tại Hàn Quốc.
Có khoảng 27.000 người. Các cơ quan quản lý người Việt Nam ở nước ngoài đã khuyến nghị tới công dân Việt Nam ở Hàn Quốc nên tuân thủ chặt chẽ các quy định, khuyến cáo của chính phủ Hàn Quốc vì hệ thống y tế tại đây rất phát triển và tốt hơn Việt Nam.
Theo bản thân Hàn Quốc là người ta đã công bố hai cái vùng này là cái khu vực đặc biệt rồi và khuyến cáo là không đi ra đi vào, cũng như là bay đi, cũng như họ để họ tập trung các y tế người mà các cái vùng khác ấy, thì chúng tôi cũng nhất trí là kể cả bà con mọi người thì mình dùng các cái tờ khai y tế. Hiện WHO đã cung cấp cho Việt Nam 10.000 test kit để xét nghiệm nhanh COVID-19.
Bộ Y tế cũng cho biết Việt Nam hoàn toàn đáp ứng được việc xét nghiệm nhanh, chính xác bằng phương pháp sinh học phân tử theo chuẩn WHO tại ba đơn vị là Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh, Viện Pasteur Nha Trang và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Các chuyên gia cũng đã tập huấn chuyển.

Đối với các trường hợp có dấu hiệu khác biệt hoặc điển hình, Bộ Y tế chỉ đạo không chỉ xét nghiệm ở một nơi mà phải xét nghiệm ít nhất ở hai nơi trở lên để đối chứng, đảm bảo thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.